Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kéo dài thời gian lọc ảo chung trong tuyển sinh đợt 1 thêm 2 ngày.
Theo đó thì vào cuối giờ chiều nay các trường sẽ công bố điểm chuẩn đại học năm 2020.
Thời gian công bố từ chiều nay đến trước 17 h ngày 24 tháng 8.
Theo quy định, trước 17 h ngày 6 tháng 9, tất cả các thí sinh trúng tuyển cần xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Nếu thí sinh không xác nhận nhập học sẽ phải đợi xét tuyển bổ sung vào các đợt xét tuyển tiếp theo của các trường đại học.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến hết đợt 1 đăng ký xét tuyển nguyện vọng.
Có tổng số hơn 660.000 thí sinh hoàn thành nhập nguyện vọng lên hệ thống.
Từ 9 giờ 15 phút sáng nay 22 tháng 8, phiên đấu giá trực tuyến thứ nhất biển số xe ô tô sẽ chính thức được diễn ra.
Các lực lượng nghiệp vụ thuộc Bộ Công an như Cảnh sát Giao thông, An ninh mạng sẽ giám sát toàn bộ quá trình này.
Trong danh sách Bộ Công an quyết định có 11 biển số siêu đẹp được đưa ra đấu giá lần này.
Theo đại diện Cảnh sát Giao thông, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam là đơn vị tổ chức đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô.
Cá nhân hoặc tổ chức có nhu cầu tham gia đấu giá cần truy cập vào trang web dgbs.vpa.com.vn để đăng ký tài khoản.
Sau khi đăng ký tài khoản thành công, người dân có thể tìm kiếm biển số muốn đấu giá theo tỉnh thành, loại xe và dãy số cụ thể.
Ba ngày trước khi diễn ra cuộc đấu giá biển số đó.
Hiện trên trang web đấu giá biển số xe ô tô đã được niêm yết hơn 153.000 biển số của 63 tỉnh thành để người dân lựa chọn.
Tin an ninh trả tự, Công an thành phố Lào Cai vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ súng ngắn nghi là vũ khí quân dụng và ma túy cần sa.
Vào sáng ngày 21 tháng 8, lực lượng trinh sát bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Long trú tại Hà Nội.
Đi xe ô tô nhãn hiệu Lexus mang theo một khẩu súng ngắn nghi là vũ khí quân dụng.
Bên trong hộp tiếp đạn có 4 viên đạn, 20 viên đạn đựng trong túi ni lông màu trắng, hai vỏ viên đạn.
Kiểm tra xe ô tô phát hiện thêm một túi ni lông nghi là ma túy cần sa.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu đối tượng Long khai nhận mượn xe ô tô của một người bạn rồi chuẩn bị súng ngắn, đạn.
Thuộc loại vũ khí quân dụng và một túi ma túy cần sa điều khiển xe lên thành phố Lào Cai.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận hồ sơ.
Truy tố bị can Hằng cùng 4 đồng phạm từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh và đang tiến hành các thủ tục tố tụng tiếp theo.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bốn đồng phạm của bà Hằng gồm ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm.
Nguyễn Thị Mai Nhi, cựu trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, cựu nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, cựu trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Cuối tháng 5 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố để làm rõ ba nội dung.
Trong đó, tòa án yêu cầu cơ quan công tố cung cấp làm rõ vai trò của ông Huỳnh Uy Dũng.
Chồng bà Nguyễn Phương Hằng khi ông Dũng xuất hiện trong các buổi livestream của bà Hằng.
Ngoài ra, bên cạnh tội danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố.
Đơn tố cáo của ông Nguyễn Đức Hiển và bà Đặng Thị Hàn Ni còn có nội dung tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Bịa đặt thông tin sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của cá nhân.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ gây án, Phạm Văn Mạnh, sinh năm 1996, đối tượng đã dùng dao khống chế.
Và gây thương tích tại vùng cổ cho một lái xe taxi nhằm mục đích cướp tài sản.
Đã bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Trước đó, dạng sáng ngày 21 tháng 8, Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của gia đình anh Vũ Đình Long.
Sinh năm 1983, về việc vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 8, anh Long chở taxi cho một người thanh niên.
Khi đến khu vực cửa khẩu Kim Thành, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Thì bị nam thanh niên dùng dao không chế và gây thương tích tại vùng cổ với mục đích cướp tài sản.
Sau 7 giờ quyết liệt truy bắt, đến khoảng 10 giờ sáng ngày 21 tháng 8.
Trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công Mạnh.
Khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, bước đầu Mạnh khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi trên, Mạnh đã mang theo một con dao Thái Lan vờ đi taxi của anh Long.
Khi có thời cơ, Mạnh cầm dao kề vào cổ anh Long để cướp tài sản.
Nhưng do anh Long kháng cự quyết liệt nên cả hai vật lộn trên xe khiến anh Long bị dao cứa vào cổ.
Sau đó, Mạnh ra khỏi xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Tuy nhiên đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.

Thì con ngủ đến sáng, sáng thì về thì cũng có một anh ở trên lán nhờ trở về đến cô mới Lào Cai thì về cũng gặp người yêu, xong thì vào quán net ngồi chơi, chơi được tầm 5 phút thì các anh vào bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục một thông tin đáng chú ý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai phục vụ.
Vận tải hành khách trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, Sở yêu cầu các đơn vị, cơ quan liên quan sẵn sàng phương án phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị hoạt động vận tải khách bằng xe taxi.
Phải niêm yết giá cước trên xe theo quy định, không tùy tiện tăng giá cước, thu phụ thu giá cước.
Khi chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách cao.
Trong dịp nghỉ lễ để tăng giá, thu cao hơn mức giá kê khai và lập phương án giá.
Theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Với các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh được yêu cầu phối hợp với các đơn vị quản lý bến xe.
Xây dựng kế hoạch phục vụ trên các tuyến để kịp thời phục vụ khi lượng khách tăng đột biến.
Nghiêm cấm các doanh nghiệp bỏ chuyến để đưa phương tiện vận chuyển khách hợp đồng.
Doanh nghiệp nào cố tình bỏ chuyến, cơ quan quản lý tuyến sẽ căn cứ theo quy định để xử lý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng công bố đường dây nóng tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi, an toàn.
Cụ thể, số điện thoại cố định 0243 821 97922, 093 223 1683, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.

Lãnh đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thưa quý vị, ở các huyện vùng cao, với nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Việc vận động người dân tự giác giao nộp súng, vũ khí là điều không đơn giản.
Tuy nhiên, với cách làm dân vận khéo của lực lượng công an Quảng Ngãi đã đem lại những hiệu quả rõ rệt.
Quý vị cùng theo dõi cụ thể cách làm hay của Công an Quảng Ngãi trong phóng sự ngay sau đây.
Ngay.
Sau khi được công an xã.
Đã xuống tận thôn vận động, tuyên truyền về việc giao nộp các loại vũ khí.
Anh Đinh Văn Ngọc ở xã Sơn Màu, huyện vùng cao Sơn Tây.
Đã tự giác đem súng độ chế của gia đình đến Ủy ban nhân dân xã nộp cho công an.
Đây là khẩu súng do mua trên mạng để săn bắn chim thú.
Sau khi được các anh công an xã xuống vận động, tôi tự giác nộp ngay.
Đối với người dân vùng cao, súng săn là vật có giá trị.
Vì vậy, nhiều người dân không muốn giao nộp.
Để bà con tố giác.
Những người tàng trữ vũ khí tự chế, vật liệu nổ là không hề dễ dàng.
Chính vì vậy, công tác nắm địa bàn.
Phối hợp giữa công an địa bàn, chính quyền xã và cán bộ thôn.
Để vận động nhân dân là rất quan trọng.
Người ta tìm mua những loại súng săn.
Gây sát thương cao cho thú rừng.
Cũng như là có thể là gây sát thương cho con người.
Để mà người ta lén lút sang bán những cái loại thú rừng.
Qua công tác là nghiệp vụ, nắm tình hình địa bàn.
Để mà vận động có việc những hộ, những cá nhân mà.
Đã có những biểu hiện tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Để giao nộp cho cơ quan công an.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về tổng kiểm tra.
Mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí.
Và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thời gian qua, lực lượng công an huyện Sơn Tây.
Đã triệt để tranh thủ sự vào cuộc của người có uy tín, cán bộ thôn.
Nhờ làm tốt công tác dân vận.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Sơn Tây.
Đã tổ chức thu hồi được trên 70 vũ khí các loại.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Chúng tôi cũng đã lên danh sách những cái đối tượng thanh thiếu niên hay sử dụng súng săn để vào rừng săn bắn, thì chúng tôi gặp gỡ tuyên truyền cá biệt, vận động giao nộp và cho ký cam kết không tái.
Xác định công tác nâng cao nhận thức.
Giúp bà con hiểu thấu đáo về chủ trương thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và tự nguyện giao nộp.
Vẫn là nhiệm vụ lâu dài, thường xuyên và liên tục.
Nên công tác tuyên truyền vận động người dân.
Luôn được cán bộ công an xã, huyện tăng cường.
Vận dụng sáng tạo, linh hoạt.
Cùng với việc vận động và thuyết phục.
Cán bộ công an huyện còn kiên quyết xử lý nghiêm.
Những người cố tình vi phạm theo quy định của pháp luật.
chương trình an ninh ngày mới xin được tiếp tục
Với tiểu mục vấn đề và chính sách.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt gần 5,6 triệu lượt.
Gấp 9,3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Và bằng khoảng 65,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Thời điểm chưa xảy ra dịch COVID-19.
Đây được cho là những con số đầy lạc quan.
Bởi chỉ trong nửa đầu năm thì du lịch Việt Nam.
Đã đạt được 70% của mục tiêu đón 8 triệu khách quốc tế.
Và sang tháng 7, cả nước cũng đã đón hơn 1 triệu lượt khách quốc tế.
Trở thành tháng đầu tiên trong năm 2023.
Ngành du lịch đón trên 1 triệu lượt khách quốc tế.
Theo dữ liệu từ công cụ theo dõi xu hướng du lịch của Google.
Từ đầu năm 2023 tới nay, lượng tìm kiếm về du lịch Việt Nam liên tục tăng.
Việt Nam nằm trong top đầu thế giới.
Từ vị trí thứ 11 lên vị trí thứ 6 hiện nay.
Việt Nam cũng là điểm đến duy nhất ở khu vực Đông Nam Á nằm ở nhóm này.
Theo đó, Việt Nam có mức tăng trưởng ở nhóm 10 đến 25%.
Xếp thứ 6 trên thế giới, cao hơn.
Nhiều so với mức tăng trưởng chung của khu vực Đông Nam Á.
Các thị trường khách quốc tế quan tâm nhiều nhất đến du lịch Việt Nam.
Gồm Mỹ, Nhật Bản, Australia, Ấn Độ, Hàn Quốc, Singapore, Anh, Malaysia, Đức và Pháp.
Đây cũng đều là những thị trường trọng điểm của du lịch Việt Nam.